Hàng loạt trường đại học công bố mức học phí dự kiến áp dụng cho khóa tuyển sinh năm 2022 tăng so với năm học trước.
Đặc biệt, các trường công bắt đầu triển khai cơ chế tự chủ, mức học phí tăng mạnh.
Mức trần học phí đối với nhiều trường đại học được coi là top trên cũng tăng mạnh.
Nhiều trường lên đến từ 20 đến 30%.
Việc tăng học phí này đã có tác động không nhỏ đến người học.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Trường Đại học Kinh tế Đại học Quốc gia Hà Nội dự kiến mức học phí năm học 2022-2023 tăng thêm 24% so với năm 2021.
Học viện Báo chí và Tuyên truyền cũng tăng học phí với hệ đại trà và hệ chất lượng cao.
Trường Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch cũng có sự điều chỉnh tăng học phí ở tất cả các ngành đào tạo.
Đặc biệt là ở nhóm ngành y khoa, dược học, răng hàm mặt.
Đồng loạt các trường đại học thông báo tăng học phí đã khiến cho không ít học sinh phải lo lắng. Bản thân cháu và gia đình cháu cảm thấy lo lắng nhất đó là sẽ bố mẹ cháu là người lo nhất, đó là sẽ không không nuôi được cháu học. Nhất là đối với Bách Khoa thì cái mức học phí nó khá là cao so với những trường khác. Đấy là cái điều.

trường đại học y khoa phạm ngọc thạch cũng có sự điều chỉnh tăng học phí ở tất cả các ngành đào tạo

đặc biệt là ở nhóm ngành đào tạo đặc biệt là ở nhóm ngành đào tạo
trường đại học y khoa phạm ngọc thạch cũng có sự điều chỉnh tăng học phí ở tất cả các ngành đào tạo